Năm 2017, Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông đã triển khai nhiều mô hình kinh tế giúp chị em hội viên nâng cao đời sống, phát triển kinh tế gia đình.
Bên cạnh đó, hội kết hợp các cơ sở đào tạo nghề, làng nghề giới thiệu việc làm cho nhiều hội viên phụ nữ.
Với những việc làm thiết thực trên, từ đầu năm đến nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông từng bước góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Tạo việc làm cho nhiều hội viên, hỗ trợ vay vốn giúp các hội viên tự tin phát triển kinh tế, xác định việc hỗ trợ phụ nữ trong phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được các cấp hội luôn quan tâm và theo dõi sát sao.
Trong năm 2017 thì việc thực hiện phát triển kinh tế của hội viên thì đối với chúng tôi cũng đã hỗ trợ cho phụ nữ thoát nghèo.
Có tổng số 289 trên 289 hộ nghèo và 469 hộ cận nghèo.
Do nữ được làm chủ. Và với kết quả thì chúng tôi đã giúp đỡ cho 129 trên 85 hộ nghèo, cận nghèo phát triển kinh tế.
Thoát nghèo, nâng cao mức sống bằng các biện pháp vay vốn, giải quyết việc làm.
Tỷ lệ này chúng tôi cũng đạt 52%, vượt 52%.
Bên cạnh đó, chúng tôi phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội của quận khai thác có hiệu quả cái nguồn vốn vay từ Ngân hàng Chính sách Xã hội của quận.
Để hỗ trợ cho các dự án, cho các hộ gia đình có nhu cầu sản xuất.
Để có những thành quả trong công tác hỗ trợ hội viên phụ nữ phát triển kinh tế.
Hội Liên hiệp Phụ nữ quận Hà Đông đã chỉ đạo các cơ sở hội rà soát, phân loại hộ nghèo.
Từ đó phối hợp với các phòng ban trên địa bàn quận lập kế hoạch, sáng tạo ra những mô hình phù hợp với hội viên.
Bên cạnh đó còn hỗ trợ vốn giúp các hội viên tự tin mở rộng mô hình sản xuất của mình.
Hiện nay, hội đang triển khai nhiều kế hoạch, mô hình hay và nhận được nhiều sự quan tâm hưởng ứng của các hội viên phụ nữ trên địa bàn.

Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Phú Lương được đánh giá là một trong những nơi làm tốt vai trò hỗ trợ hội viên trong việc phát triển kinh tế.
Trong những năm gần đây, hội đã tích cực phối hợp với các cơ sở mở 15 lớp học nghề miễn phí với hơn 500 học viên tham gia.
Hầu hết những hội viên sau khi hoàn thành khóa học.
hầu hết những hội viên sau khi hoàn thành khóa học